Vụ Thị trường trong nước Bộ Công Thương đã phối hợp với Viện Nghiên cứu Chiến lược Thương hiệu và Cạnh tranh.
Tổ chức diễn đàn Phát triển thị trường khí Việt Nam, nút thắt giải pháp phát triển hoạt động kinh doanh khí tại Việt Nam.
Năm 2020, do ảnh hưởng của đại dịch COVID-19, ngành công nghiệp khí, đặc biệt là thị trường khí dầu mỏ hóa lỏng LPG Việt Nam.
Cũng đang gặp phải nhiều khó khăn và bất ổn. Giá LPG biến động lớn, tình trạng cạnh tranh không lành mạnh.
Chiếm dụng, làm giả chai LPG gây mất an toàn cho xã hội và người tiêu dùng vẫn còn tiếp diễn.
Tại diễn đàn, Bộ Công Thương cùng các hiệp hội, doanh nghiệp trong ngành đã thảo luận, đề xuất các giải pháp và kiến nghị.
Nhằm hoàn thiện hệ thống chính sách phát triển thị trường khí, kịp thời ngăn ngừa các hành vi vi phạm đang diễn ra.
Nhằm kiến tạo môi trường kinh doanh LPG minh bạch, ổn định và phát triển đồng bộ, hiệu quả trong tổng thể hệ thống năng lượng Việt Nam.